Là công ty liên kết với các đối tác Hàn Quốc và Nhật Bản nên công ty thường xuyên có chuyên gia đến từ các nước này tới làm việc.
Từ khi dịch bệnh COVID-19 bùng phát tại Hàn Quốc, các giao dịch trực tiếp của công ty tại nước này đã bị đình trệ.
Tuy nhiên, các hoạt động ở Việt Nam vẫn được đảm bảo diễn ra bình thường.
Đồng thời, công ty cũng đẩy mạnh công tác phòng dịch để các học viên, nhân viên, chuyên gia ổn định tâm lý, yên tâm làm việc và sinh hoạt. Công ty chúng tôi cũng thành lập một ban phòng chống dịch Covid, hướng dẫn nhân viên và kiểm soát mọi cái.
Đến ngày 6 tháng 3 thì các tỉnh từ Kiên Giang, Bến Tre, Cà Mau, Tiền Giang và Long An sẽ công bố tình trạng khẩn cấp về hạn hán, xâm nhập mặn.
Trước diễn biến phức tạp này thì trên báo Công an Nhân dân số ra ngày hôm nay đã có cuộc phỏng vấn với Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Anh Tuấn, Phó Viện trưởng Viện Nghiên cứu về biến đổi khí hậu.
Theo ông Tuấn, trong 2 tháng đầu mùa mưa, lượng mưa rất thấp, chỉ bằng 60% so với mức trung bình nhiều năm trước.
Nguyên nhân chính là do hiện tượng Enino xuất hiện và các nhà máy thủy điện ở thượng nguồn giảm lượng xả nước.
Theo đó, để hạn chế thiệt hại về dài hạn, cần vận dụng các biện pháp ngoại giao, luật pháp và kinh tế để yêu cầu các quốc gia thượng nguồn phải xem Mekong là dòng sông chung của khu vực.
Các nước phải có trách nhiệm chia sẻ nguồn tài nguyên này.
Tuy nhiên, trước mắt, người dân cũng nên có những biện pháp chủ động trữ nước vào mùa mưa, chủ động lịch thời vụ, sử dụng giống cây ngắn ngày để tránh thiệt hại.
Mới đây, Hà Nội đã lên kế hoạch xây dựng thêm 10 cầu vượt cho người đi bộ.
Tuy nhiên thì trên thực tế nhiều cầu vượt không phát huy được hiệu quả sử dụng.
Người dân thì vẫn đi ngang dưới lòng đường bất chấp nguy hiểm.
Đó chính là nội dung trên báo Lao động số ra sáng ngày hôm nay.
Theo các chuyên gia giao thông, nếu ý thức của người đi bộ không cải thiện thì có lẽ thành phố đầu tư bao nhiêu thì cũng trở thành lãng phí.
Trong khi đó, Thạc sĩ Vũ Anh Tuấn, Phó trưởng Bộ môn Quy hoạch và Quản lý Giao thông.
Tải, trường Đại học Giao thông Vận tải cho biết, trước khi đổ lỗi cho ý thức của người dân.
Cần phải xem xét lại từ khâu quy hoạch thiết kế, bao gồm lựa chọn vị trí, loại hình kiến trúc, công năng sử dụng và cách tiếp cận cho người sử dụng đã phù hợp hay chưa.
Nếu như phù hợp sẽ làm cho người dân có xu hướng sử dụng tốt hơn.
Nếu bất hợp lý thì tỷ lệ vi phạm sẽ gia tăng đáng kể.
Nguyên nhân chính do chúng ta chỉ làm theo dự án và giải quyết vấn đề tức thời nên chưa đưa vào thực tế sử dụng đã phát sinh rất nhiều vấn đề.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng chúng tôi điểm lại những video clip về những vụ việc giao thông được chia sẻ rộng rãi trên mạng xã hội trong tuần qua.
Phát hiện nhiều gạch đá rơi vãi ở ngay đoạn đường cua, chiến sĩ cảnh sát giao thông đã quét dọn, đảm bảo an toàn cho các phương tiện đi lại.
Hình ảnh này được người đi đường ghi lại tại đoạn quốc lộ chạy qua xã Quỳnh Lưu, huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
Ngay sau khi clip trên được đăng tải, đã có rất nhiều ý kiến cổ vũ, tán dương hành động đẹp của cán bộ cảnh.
Đoạn clip ghi lại hình ảnh người đàn ông điều khiển xe gắn máy cố vượt qua đường sắt khi tàu hỏa sắp đến.
May mắn, người đàn ông này đã thoát chết trong gang tấc.
Đây là một bài học quý giá cho tất cả mọi người khi tham gia giao thông.
Trước khi chiếc xe ô tô này biến dạng hoàn toàn, chiếc xe đã đâm vào dải phân cách.
Sau đó lộn vòng vào bên phải đường, đâm tiếp vào gốc cây cạnh tường rào nhà dân.
Điều đáng nói, qua quá trình xác minh, điều tra nguyên nhân.
Cơ quan chức năng phát hiện người điều khiển xe ô tô tự gây tai nạn, không có bằng lái xe.
Quốc lộ 1A, xe ô tô Hyundai Santa Fe biển kiểm soát 18A 16860 đi ngược chiều.
Không những vậy, tài xế còn cố tình mở cửa bước xuống, dọa nạt và đòi hành hung tài xế đi đúng đường.
Nắm bắt được sự việc, đại diện Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã ký văn bản gửi Công an tỉnh Hà Nam đề nghị xử lý tài xế này.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đánh giá hành vi của lái xe vi phạm nghiêm trọng.
Quy định pháp luật về trật tự an toàn giao thông, tiềm ẩn nguy cơ cao gây tai nạn giao thông.
Đe dọa tính mạng và tài sản của người tham gia giao thông.
Thưa quý vị, thời gian qua nhu cầu sử dụng khẩu trang của người dân là rất lớn.
Có những thời điểm khẩu trang trở thành món đồ khan hiếm được săn đón.
Vâng ạ, khẩu trang là một trong những đồ bảo hộ y tế.
Chính vì vậy mà nhu cầu thiết sử dụng là điều vô cùng tất yếu của người dân để đảm bảo sức khỏe của mình.
Và trong phóng sự ngày sau đây thì cũng liên quan đến vấn đề về khẩu trang.
Thế nhưng đó lại là một câu chuyện hoàn toàn khác.
Và khác như thế nào thì mời quý vị cùng theo dõi.
Trên tay tôi đây là một chiếc khẩu trang và tính năng thông thường của nó là để che nắng.
Cũng như chống bụi để bảo vệ khuôn mặt cũng như sức khỏe.
Và ngoài tính năng thông thường đó ra thì quý vị còn biết chiếc khẩu trang này có sử dụng mục đích nào nữa không ạ?
Và ngay sau đây thì tôi sẽ gợi ý cho quý vị biết được tính năng mới của nó.
Và đó cũng chính là cái câu chuyện mà ngày hôm nay chúng tôi.
Muốn đề cập đến.
Vâng, tôi đã thực hiện xong cái việc gợi ý của mình.
Quý vị đã đoán ra xem đó là sử dụng mục đích nào chưa?
Nếu như quý vị còn băn khoăn thì mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Những chiếc xe máy được điều khiển bởi những người mặc trang phục xe ôm công nghệ.

Lai có điểm khác lạ so với những chiếc xe máy bình thường khác khi tham gia giao thông trên các tuyến đường.
Khác lạ ở đây là gì?
Quan sát bằng mắt thường dễ dàng nhìn thấy biển số của những chiếc xe này đã được che phủ bằng chiếc khẩu trang.
Những hình ảnh này không khó để bắt gặp.
Chiếc xe đó có gì bất thường.
Tại sao họ lại phải che biển số?
Cái xe đăng ký với công ty ấy, với cái xe đấy là nó khác.
Ví dụ xe công ty vì hôm nay mình đi.
Nó hỏng.
Thì mai mình đi ấy, thì ví dụ người ta đặt trên app.
Thì là cái biển số nó không đúng.
Thì người ta đi vào, người ta che đi cho người ta.
Thì mọi người đỡ phải hỏi thôi.
Thực ra thì nó cũng không có cái gì cả.
Tham khảo đa số anh em rồi thì anh em có nói là che biển số này thì đỡ bị chụp ảnh bị phạt.
Vì nếu mà vi phạm quy chế mà có thanh tra chụp hình được lại ấy.
Thì sẽ căn cứ vào biển số đấy dò thông tin của lái xe và sẽ phạt.
Có thể là sẽ khóa hoặc có thể có hình thức phạt tiền.
Có nghĩa là che biển để không bị phạt.
Vì thanh tra thì sẽ căn cứ vào biển số xe thôi.
chứ còn nếu mà nhìn ngoài thì ai cũng giống nhau cả
Trên thực tế, không phải tài xế xe ôm công nghệ nào cũng dùng việc che biển số.
Để tránh bị phía công ty phát hiện và xử phạt.
Chính vì vậy, tài xế này đã tự tin khẳng định.
Bên em thì em chưa thấy trường hợp của bên Go Việt nào che biển số cả.
Đây biển số mà khách mới nhận biết được, nên bọn em không được che.
Tài xế này khẳng định là vậy.
Nhưng đâu biết rằng trên thực tế vẫn còn những tài xế đang hoạt động xe ôm công nghệ.
Không làm như những gì anh nói.
Theo lực lượng chức năng cho biết.
Khó xử phạt nguội qua camera giám sát đối với các phương tiện che biển số vi phạm.
Tuy nhiên, khi phát hiện được trường hợp vi phạm nào về lỗi này sẽ xử lý theo quy định.
Việc che biển số là vi phạm luật giao thông đường bộ.
Và sẽ bị xử phạt theo quy định của pháp luật.
Căn cứ theo điểm B khoản 1 điều 17, Nghị định 46/2016 NDCP.
Điều 17, xử phạt người điều khiển xe mô tô, xe gắn máy, kể cả xe máy điện.
Các loại xe tương tự xe mô tô và các loại xe tương tự xe gắn máy.
Vi phạm quy định về điều kiện của phương tiện khi tham gia giao thông.
Phạt tiền từ 80.000 đồng đến 100.000 đồng đối với một trong các hành vi vi phạm.
Điều khiển xe gắn biển số không đúng quy định.
Biển số không rõ chữ, số.
Biển số bị bẻ cong, bị che lấp, bị hỏng.

4 năm trôi qua, chị Đỗ Thị Quý Lan cùng với các thành viên trong nhóm thiện nguyện Nụ cười yêu thương ở quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Không quản ngại nắng mưa, vẫn nấu và phát cháo miễn phí cho người bệnh nghèo ở Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương vào chiều thứ Bảy hàng tuần.
Và không chỉ có thế, chị Lan còn lắng nghe, còn chia sẻ với hoàn cảnh khó khăn, bất hạnh trong cuộc sống của các bệnh nhân.
Người phụ nữ ấy đang lặng lẽ.
Nhân lên tình thương trong cộng đồng bằng những việc làm đầy ý nghĩa.
Một ngày cuối tuần, căn hộ nhỏ của chị Lan trên đường Nguyễn Tuân, Hà Nội.
Lúc này đây luôn bận rộn bởi chị Lan cùng các thành viên trong nhóm Nụ cười yêu thương đang nấu cháo.
Để chuẩn bị phát miễn phí hơn 100 suất cho các bệnh nhân ở Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
Và sau đó là cả một hành trình vận chuyển cháo từ nhà đến với bệnh viện này.
Nơi mà các bệnh nhân đang mong chờ chị Lan.
Vào mỗi 4 giờ chiều thứ bảy hàng tuần.
Tôi đã là bệnh nhân ở đây 2 tuần.
Và hàng tuần, trong 2 tuần qua thì tôi cũng đều được nhận cháo từ thiện của chỗ chị Lan.
Và tôi cảm thấy là bên chỗ chị Lan nấu cháo rất là ngon. Nhờ.
Và bệnh nhân ăn thì cảm thấy rất là ngon.
Với tấm lòng nhân ái của bên các chị thì chúng tôi cũng xin chân thành cảm ơn.
Rất cảm ơn mọi người vì cái tấm lòng cao cả của mọi người để giúp.
Các bệnh nhân lúc khó khăn ạ, cháo là ăn cũng tốt ạ, có chất lượng ạ.
Dù bận rộn đến đâu nhưng cứ vào cuối tuần, chị Lan cùng nhóm Nụ cười yêu thương.
Đều đặn chở cháo vào bệnh viện để chăm sóc cho các bệnh nhân.
Nồi cháo của chị Lan tuy bình dị với 5 kg gạo, 3 kg thịt, vài quả bí ngô.
Do các cá nhân tự đóng góp nhưng đã làm ấm lòng biết bao bệnh nhân.
Có một cơ duyên là cách đây 4 năm thì có một lần bị sốt phát ban.
Sau đó có vào nằm ở.
Phòng cấp cứu thì thấy các bệnh nhân đây cứ phải chạy đi mua thức ăn.
Thế là có nói chuyện với một chị y tá là tôi muốn phát một nồi cháo đây có được không?
Chị bảo là tốt quá, sau đó thì chị có liên hệ với bên phòng công tác xã hội.
Và làm các thủ tục để cho tôi vào đây để phát cháo.
Thực ra thì mọi thứ đều xuất phát là từ cái tâm cả, nên khi mà tôi làm điều này.
Thì tôi không cảm thấy có gì là vất vả hết.
Từ khi phát cháo cho các bệnh nhân, chị Lan được nghe nhiều câu chuyện.
Về hoàn cảnh khó khăn, bất hạnh trong cuộc sống của họ.
Và từ đó, chị Lan luôn cố gắng nấu sao cho bát cháo được thơm ngon, bổ dưỡng.
Để góp phần giúp các bệnh nhân có đủ sức khỏe điều trị, sớm khỏi bệnh trở về nhà.
Mỗi lần nhìn thấy gương mặt phấn khởi của những bệnh nhân khi được nhận cháo.
Là chị Lan cũng như nhóm Nụ cười yêu thương như có thêm động lực.
Để cố gắng làm tốt hơn công việc của mình.
Chúng tôi thì hiện tại vẫn cứ là duy trì cái việc mà phát cháo đều đặn hàng tuần.
Tại Bệnh viện Nhiệt đới.
Ngoài ra thì hàng tháng là có trích quỹ từ 1,5 triệu đến 2 triệu.
Dành tặng cho bệnh.
Nhân tại Bệnh viện Phục hồi chức năng tỉnh Sơn La.
Thỉnh thoảng nhóm chúng tôi cũng có kêu gọi để xây trường ở trên các vùng núi.
Những cái hoạt động đó thì không thường xuyên.
Còn riêng phát cháo thì chúng tôi đều đặn cố định thứ bảy hàng tuần.
Thật sự là khi mà phát cháo đây thì lúc nào chỉ nói với mọi người rằng là.
Không bao giờ muốn mong gặp mọi người lần thứ hai.
Chỉ mong gặp mọi người duy nhất một lần tại đây thôi.
Bởi vì cái sức khỏe rất là quan trọng.
Khi mà vào viện thì sẽ phải nằm viện rồi rất là nhiều cái chi phí.
Thì đôi khi chúng tôi chỉ nghĩ rằng là góp một bữa ăn nào đó.
Thì giảm bớt được một cái chi phí nào đó cho người bệnh.
Đấy là một cái điều mà rất là chúng tôi mong được như vậy.
Lan là một người rất là năng động.
Bạn ấy cũng đã đi rất là nhiều nơi ở khắp mọi miền đất nước rồi.
Ủng hộ từ quỹ cho các trường tiểu học mầm non.
Ở trên khu biên giới phía Bắc.
Rồi chương trình Nụ cười yêu thương với bệnh viện Nhiệt đới.
Thì là thứ bảy tuần nào thì nhóm chúng tôi.
Cũng hôm thì nồi cháo, mùa hè thì là có những nồi chè nóng hổi.
Dành cho bệnh nhân của Bệnh viện Nhiệt đới.
Muốn mang một chút tình cảm.
Cũng là muốn gửi gắm cái sự chia sẻ của nhóm.
Đến với tất cả những bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Bát cháo không chỉ đơn thuần giúp bệnh nhân ấm bụng mà còn thêm ấm lòng.
Bởi nó được gửi gắm trong đó sự yêu thương của cả nhóm thiện nguyện.
Mà người đứng đầu là chị Đỗ Thị.
Quý Lan.
Mong rằng sẽ ngày càng có thêm nhiều nồi cháo tình thương.
Từ sự quan tâm, ủng hộ của những tấm lòng vàng như chị Lan.
Để sự sẻ chia được nhân lên nhiều hơn nữa trong cuộc đời này.